Tiếp tục chương trình làm việc tại phiên họp toàn thể lần thứ 14 ngày bảy tháng 8.
Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội đã tiến hành thẩm tra báo cáo của Chính phủ.
Trong việc thực hiện mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới năm hai nghìn hai mươi.
Theo báo cáo của chính phủ, có 10 chỉ tiêu tiệm cận đạt, đạt và vượt yêu cầu của chiến lược quốc gia.
Về bình đẳng giới giai đoạn 2011-2020 như tỷ lệ tạo việc làm mới cho lao động nữ.
Tỷ lệ biết chữ của nữ trong độ tuổi từ 15 đến 60, tỷ lệ mắc tai biến sản khoa.
Tuy nhiên, có một số chỉ tiêu chưa đạt, đó là tỷ lệ các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Có lãnh đạo nữ, tỷ lệ nữ lao động nông thôn dưới 45 tuổi được đào tạo nghề và chuyên môn kỹ thuật.
Tỷ lệ phụ nữ được xét nghiệm sàng lọc HIV trước và trong khi mang thai.
Qua thảo luận, các đại biểu đề nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương ban hành kế hoạch hành động.
Hoàn thiện pháp luật, lồng ghép thực hiện bình đẳng giới trong kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Tiếp tục quan tâm rà soát nguồn cán bộ nữ, đẩy mạnh đề án đào tạo lao động nữ đáp ứng cách mạng công nghiệp.